Tại thành phố Hải Dương, Tổng cục Thủy lợi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị bàn giải pháp xử lý vi phạm hệ thống công trình thủy lợi Bắc Hưng Hải.
Theo Tổng cục Thủy lợi, hệ thống Bắc Hưng Hải bảo đảm tưới cho 146.000 ha đất canh tác, tiêu úng cho 214,9 nghìn ha, cấp nước phục vụ 4.240 ha của các khu công nghiệp tập trung và cấp nước dân sinh cho 3,1 triệu người thuộc 4 tỉnh, thành phố.
Hiện tại trên toàn hệ thống có khoảng 10.000 vụ vi phạm, trong đó tỉnh Hưng Yên có 4.706 vụ, tỉnh Hải Dương có 4.241 vụ.
Nhìn chung tình hình vi phạm có nhiều diễn biến phức tạp, kết quả xử lý vi phạm đạt thấp. Nước trong công trình thủy lợi Bắc Hưng Hải ngày càng ô nhiễm trầm trọng, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống, sức khỏe của nhân dân.
Để khắc phục tình trạng trên, hội nghị đã thảo luận đưa ra nhiều giải pháp.
Giai đoạn 2018-2019, giải tỏa xử lý tối thiểu 50.
Số vụ vi phạm hiện có và giải quyết rứt điểm 100% số vụ vi phạm mới phát sinh.